Kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, các nước EU đã đưa ra tới hàng nghìn biện pháp trừng phạt chống lại quốc gia này.
Thế nhưng kim ngạch thương mại giữa hai bên vẫn tăng 2,3%, đạt 258,6 tỷ euro vào năm 2022.
Đây là mức tăng cao nhất trong vòng 8 năm qua.
Dữ liệu từ cơ quan thống kê châu Âu cũng cho thấy xuất khẩu hàng hóa từ Nga sang EU trong năm 2022 đã tăng 25% và đạt 203,4 tỷ euro.
Trong khi đó, nhập khẩu hàng hóa từ EU vào Nga trong năm qua đã giảm khoảng 38% xuống còn 55,2 tỷ euro, mức thấp nhất kể từ năm 2005.
Thâm hụt thương mại của EU và Nga trong năm 2022 đã đạt mức kỷ lục 148,2 tỷ euro, gấp đôi con số năm 2021.
Phần lớn thương mại song phương được hình thành từ việc nhập khẩu hàng hóa Nga, nguyên nhân được cho là giá năng lượng và các loại nguyên liệu thô từ Nga trong năm qua đã tăng.
Đồng thời, với việc các nước châu Âu tăng cường tích trữ khí đốt trước khi thắt chặt các biện pháp trừng phạt. Các chuyên gia dự báo các hạn chế sẽ còn ảnh hưởng nặng nề đến thương mại song phương và nguy cơ sụt giảm kim ngạch thương mại giữa Nga và EU vào năm 2020.